Liên quan đến vi phạm pháp luật thì phải đến cơ quan công an, văn phòng luật sư hoặc người hiểu biết pháp luật để trao đổi, cung cấp thông tin. Ngày 8 tháng 7, Công an huyện Bình Sơn, tỉnh Quảng Ngãi đã tống đạt quyết định khởi tố bị can đối với Nguyễn Văn Hải về việc sử dụng sổ đỏ giả mua trên mạng để lừa đảo chiếm đoạt tài sản của người dân.
Trước đó, Nguyễn Văn Hải có hứa hẹn nhận làm thủ tục tách sổ thửa đất vợ chồng Nguyễn Hàng.
Ở xã Bình Trị, huyện Bình Sơn với số tiền 35 triệu đồng.
Tuy nhiên, Nguyễn Văn Hải đã lên trên mạng xã hội đặt giấy chứng nhận quyền sử dụng đất giả với giá 500.000 đồng để đưa cho vợ chồng anh Hằng.
Vợ chồng anh Hàng tưởng đã tách sổ thửa, vui mừng đi làm các thủ tục đất đai khác thì bị phát hiện.
Nhận được tin báo, công an huyện Bình Sơn đã điều tra, làm rõ hành vi phạm tội của Nguyễn Văn Hải.
Thưa quý vị, cuối tháng 3 năm 2022, Chính phủ đã ban hành quyết định 08/2022.
Về việc hỗ trợ tiền thuê nhà cho người lao động bị ảnh hưởng bởi dịch covid mười chín.
Theo lãnh đạo Bộ Lao động Thương binh và Xã hội, tới ngày 4 tháng 7 năm 2022.
Mới chỉ có 15 trên 63 địa phương thực hiện việc giải ngân với số tiền hơn 70 tỷ đồng.
Vậy tiến độ thực hiện giải ngân gói hỗ trợ này của các địa phương như thế nào?
Gặp vướng mắc gì khiến cho việc giải ngân trở nên chậm trễ, ghi nhận tại thủ đô Hà Nội.
Tại Phòng Lao động Thương binh và Xã hội quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội.
Doanh nghiệp này đang hoàn thành những giấy tờ được yêu cầu để nhận về số tiền trong gói hỗ trợ tiền thuê nhà cho người lao động.
Tuy chỉ có 3 nhân viên đăng ký nhận hỗ trợ, doanh nghiệp này vẫn chuẩn bị đầy đủ hồ sơ để người lao động của mình được thụ hưởng chính sách.
Từ ngày 18 đến ngày 21 là bọn em đã có niêm yết và không có người lao động nào có khiếu nại.
Bọn em gộp lại để làm một lần để tiết kiệm thời gian.
Bọn em cũng có Một thời gian.
Chứ không chia ra là từng tháng.
Đi hồ sơ. Giờ thì chúng tôi cũng nhận được và giải quyết được 29 hồ sơ.
Trong đó tổng số tiền thì cũng 232 triệu có số dư.
Đấy, khoảng độ 240 triệu.
Gộp 3 tháng để làm một lần hồ sơ giấy tờ là cách mà nhiều công ty, nhà máy, xí nghiệp lựa chọn để đơn giản hóa thủ tục.
Tuy nhiên, đây cũng là cách làm khiến việc giải ngân gói hỗ trợ này chậm hơn so với mong muốn của công nhân viên.
Ngoài ra, một số doanh nghiệp e ngại người lao động trục lợi nên tự ý phát sinh quy định, yêu cầu người lao động cung cấp giấy tạm trú, hợp đồng thuê nhà.
Vướng mắc đến từ chính nơi ở của công nhân cũng khiến tiến độ giải ngân gói hỗ trợ này chậm lại.
Qua phản ánh của người lao động, việc lấy xác nhận tại nơi thuê nhà còn nhiều bất cập.
Đến nay thì huyện cũng đã tiếp nhận được hồ sơ của 154 doanh nghiệp với tổng số là đề nghị hỗ trợ là 11.366 lượt người lao động và tổng.
Kinh phí đến nay đã giải ngân được là 5 tỷ 825 triệu 500 nghìn đồng.
Khi mà nhận đủ hồ sơ thì chúng tôi sẽ làm trong cái thời gian là 2 ngày thẩm định và duyệt.
Người lao động khó trong cái việc đi xác nhận các cái chủ trọ mà là chủ chung cư.
Đấy, bởi vì người ta cũng không, người ta chọn các cái chung cư thì nó rất là khó để tìm các chủ chung cư xác nhận vào trong các cái đơn của người lao động đang thuê trọ.
Hiện tại, thành phố Hà Nội đã rút gọn thủ tục nhận hỗ trợ thông qua ủy quyền cho các quận, huyện, thị xã.
Xét duyệt chi trả hỗ trợ tiền trọ 3 tháng.
Cho lao động đang làm việc trong doanh nghiệp và người lao động quay trở lại thị trường.
Đến thời điểm hiện nay thì chúng tôi thấy rằng là các tỉnh sau khi Thủ tướng Chính phủ có cái công điện.
Thì thấy các cái địa phương đã vào cuộc một cách tích cực.
Cho đến cuối tháng 6, cơ quan bảo hiểm xã hội thành phố đã xác nhận cho hơn 1.400 đơn vị.
Với hơn 95.000 người lao động về hỗ trợ tiền thuê nhà.
Trong tháng 7 năm 2022, Sở Lao động Thương binh và Xã hội thành phố sẽ tiếp tục đôn đốc các quận, huyện.
Để đẩy nhanh việc này.
Theo quy định, chậm nhất là 15 tháng 8, thành phố sẽ hoàn thành toàn bộ việc hỗ trợ tiền thuê trọ cho người lao động.
Bộ Công Thương vừa có văn bản gửi Thủ tướng Chính phủ về việc hỗ trợ người dân bị ảnh hưởng của giá xăng dầu tăng cao.
Theo Bộ Công Thương, giá xăng dầu thế giới đã liên tục tăng cao, khiến một số người dân.
Nhất là người dân có thu nhập thấp, ngư dân đánh bắt thủy sản, hải sản bị tác động lớn.
Dẫn đến phải thu hẹp hoạt động sản xuất kinh doanh và chi tiêu.
Hàng ngày. Những khó khăn trên dẫn đến tình trạng nhiều tàu cá ngừng hoạt động khai thác thủy sản do thu không đủ bù chi phí đầu vào.
Trên cả nước, số tàu cá ngừng hoạt động chiếm khoảng 40.
Đến 55%. Điều này làm ảnh hưởng nghiêm trọng đến thu nhập, đời sống và an sinh xã hội của cộng đồng ngư dân.
Tác động tiêu cực đến chuỗi cung ứng mặt hàng thủy sản cho tiêu dùng trong nước và xuất khẩu.
Nhằm hỗ trợ các cơ sở sản xuất sản phẩm.

Công nghiệp nông thôn tiêu biểu, sản phẩm thương mại đặc trưng, đẩy mạnh hoạt động sản xuất kinh doanh.
Tại thành phố Đà Nẵng, thời gian qua đã xúc tiến nhiều hoạt động giúp doanh nghiệp tìm đầu ra.
Thông qua các đơn vị phân phối đặt trên địa bàn.
Vốn dĩ được bày bán chủ yếu ở các chợ truyền thống.
Giờ đây, những sản phẩm địa phương như nước mắm Nam Ô, bánh khô mè Bà Liễu, tàu hũ Cô Vang.
Đã có mặt ở kệ hàng của rất nhiều siêu thị trên địa bàn thành phố.
Điều này giúp đơn vị sản xuất tiêu thụ.
Được số lượng lớn sản phẩm với đầu ra ổn định.
Với những cái sản phẩm mà có xuất xứ ở tại thành phố Đà Nẵng thì hệ thống siêu thị đa năng Vinmart luôn luôn quan tâm và có những cái hỗ trợ nhất định để cho các sản phẩm.
Đó có mặt ở trên các cái quầy kệ của hệ thống mình. Thì các cái sản phẩm này thì khi mà đến với siêu thị thì siêu thị sẽ tư vấn những cái thủ tục để mà có thể là coi như là có đầy đủ thủ tục để mà đủ điều kiện để mà có thể bày bán ở tại hệ thống siêu thị. Những sản phẩm địa phương có mặt ngày càng nhiều ở những kênh phân phối hiện đại.
Đó là một phần kết quả của những chương trình kết nối các doanh nghiệp, cơ sở sản xuất.
Với các đơn vị phân phối do thành phố triển khai.
Gần đây nhất, hội nghị kết nối sản phẩm Đà Nẵng vào hệ thống phân phối.
Trên địa bàn thành phố Đà Nẵng năm 2022 có 15 cặp đã được kết nối.
Gồm giữa siêu thị với đơn vị sản xuất, giữa chuỗi cửa hàng tiện lợi với đơn vị sản xuất.
Kết nối đưa hàng vào chợ và đưa vào bán tại các điểm bán sản phẩm OCOP.

Công nghiệp nông thôn tiêu biểu và sản phẩm đặc trưng của thành phố Đà Nẵng thì nó cũng bị ảnh hưởng khó khăn nhất định. Chính vì vậy mà sở tổ chức cái này cũng nhằm mục đích là giúp cho các doanh nghiệp mà đẩy mạnh hoạt động mà xúc tiến thương mại, bán hàng ra thị trường bên ngoài. Cùng với hỗ trợ từ phía thành phố, các đơn vị sản xuất cũng đã chủ động tìm kiếm, mở rộng kênh phân phối. Nói chung là số lượng tỷ trọng thì nó chưa cao, nhưng mà các cái năm gần đây thì cái số lượng các cái sản phẩm ở tại.
Theo đánh giá, năm nay vải thiều Hải Dương được giá nhất nếu so sánh trong 10 năm qua. Chanh leo là thứ quả 10 của Việt Nam được phép xuất khẩu vào Trung Quốc, cùng với thanh long, dưa hấu, vải, nhãn, chuối, xoài, mít, chôm chôm và măng cụt.
Cục Bảo vệ Thực vật, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn cho biết, chanh leo đang được trồng tại 46 tỉnh, thành phố với diện tích khoảng 6.000 hectare.
Với sản lượng 300.000 đến 400.000 tấn một năm, tập trung chủ yếu ở miền núi phía Bắc, Tây Nguyên.
Việt Nam có bộ chanh leo tương đối phong phú, nếu thâm canh tốt, chanh leo có thể cho thu hoạch 3 vụ một năm.
Hiệp hội Doanh nghiệp tp hcm cho biết nhiều doanh nghiệp đang đứng ngồi không yên vì tuyển liên tục vẫn không đủ lao động.
Đặc biệt, lĩnh vực sử dụng nhiều nhân lực như may mặc, giày da và các công việc dịch vụ như kho bãi, giao nhận, xuất nhập khẩu, kinh doanh.
Dịch Covid 19 kéo dài nên nhiều lao động về quê, ngành dịch vụ chuyển qua làm online nên nhiều người lao động.
Giờ đã quen việc, không muốn bó buộc, dẫn đến nguồn nhân lực đang thiếu ổn định, dịch chuyển rất nhanh.
Ngoài ra, chi phí đi lại tốn kém do giá xăng dầu tăng nên không ít lao động chọn nghỉ việc khi làm ở nơi xa.
Thưa quý vị, hiện nay hoạt động cấp tín dụng tại Việt Nam đang có chiều hướng phát triển vì tính tiện lợi, nhanh chóng cũng như thủ tục khá dễ dàng.
Tuy nhiên, đi liền với đó là những rủi ro mà người đi vay có thể gặp phải.
Mới đây, Ngân hàng Nhà nước.
Đã xét lại các quy định về cho vay, cấp tín dụng, thu hồi nợ.
Vậy chúng ta cần phòng ngừa ra sao để tránh những rủi ro không đáng có trong hoạt động cấp tín dụng?
Mời quý vị cùng tìm hiểu trong phóng sự ngay sau đây.
Thực tế hiện nay, lời mời chào cho vay có ở khắp mọi nơi, thủ tục vay đơn giản.
Do đó, khi người dân làm thủ tục vay, nếu không tìm hiểu kỹ các điều khoản sẽ chịu nhiều rủi ro.
Hiện người tiêu dùng đang sử dụng dịch vụ cấp tín dụng từ các công ty tài chính.
Nhưng họ lại không hiểu biết về bản chất thật của hoạt động cấp tín dụng này.
Cái hệ lụy thì chắc là mọi người biết rồi.
Nó rất là lớn, có thể nói là nhiều khi là khôn lường luôn.
Cái hậu quả của cái việc này phải nói là rất lớn.
Nó có thể làm cho nhiều cái gia đình và thậm chí.
Có thể là như tôi được nghe một vài, thậm chí có đến vài doanh nghiệp cũng rơi vào những tình cảnh khốn đốn.
Vì dây vào quỹ tín dụng đen.
Cũng có kể cả có nhiều doanh nghiệp ấy, chứ không phải là riêng gì người dân đâu.
Cái đối tượng khách hàng của họ thì thông thường họ phục vụ những khách hàng có thể nói rằng là.
Nó ở cái mức gọi là tín nhiệm thấp hơn.
Cái thứ hai là lãi suất nó cao hơn.
Bởi vì cái rủi ro của nó cao hơn, cái thủ tục quy trình nó cũng đơn giản hơn.
Tùy thuộc vào cái nhu cầu của người dân.
Để xem xét xem là mình nên tiếp cận tín dụng ở kênh nào.
Tuy nhiên tôi đề nghị hoặc là kiến nghị với người dân là chúng ta phải hết sức cảnh tỉnh với tín dụng đen.
Để ngăn chặn biến tướng từ các công ty tài chính.
Mới đây, Ngân hàng Nhà nước đã siết lại lỗ hổng trong hoạt động cho vay và đòi nợ.
Trong đó quy định các công ty tài chính không nhắc nợ, đòi nợ.
Gửi thông tin về việc thu hồi nợ của khách hàng đối với tổ chức cá nhân không có nghĩa vụ trả nợ cho công ty tài chính.
Và phải bảo mật thông tin khách hàng.
Phải đưa tất cả các công ty đó vào hoạt động trong một khung pháp lý thực sự.
Khung pháp lý đó quy định rất rõ ràng cho họ từ việc huy động vốn.
Từ việc cho vay, quản lý món vay cho đến xử lý nợ xấu.
Các chuyên gia cũng khuyến cáo cần xem xét khoản vay để tránh những sự việc đáng tiếc xảy ra.
Đồng thời, khi vay tiêu dùng cần hết sức cẩn trọng tìm hiểu kỹ quy định.
Cũng như các rủi ro có thể gặp phải, tránh rơi vào bẫy tín dụng đen.
Và thông tin vừa rồi cũng đã khép lại.
Kính chào tạm biệt quý vị.